Sau quá trình tích cực truy tìm đối tượng, Công an tỉnh Tuyên Quang đã phát hiện đối tượng F0 là bệnh nhân số 10.245 trốn cách ly tại Viện Quân y 110 thành phố Bắc Giang.
Đối tượng F là Sùng My Quả, sinh năm 1992, trú tại thị trấn Yên Minh, huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Vào khoảng gần 3 giờ sáng ngày 4 tháng 7, Sùng My Quả đã trèo tường bỏ trốn khỏi khu cách ly.
Sau khi nhận được tin, công an thành phố Bắc Giang khẩn trương vào cuộc phối hợp với công an các địa phương xác minh truy tìm đối tượng.
Lực lượng công an đã xác định đối tượng F này lên xe khách của nhà xe Cầu Mè chạy tuyến Mỹ Đình Hà Giang.
Đến 12 h 30 phút cùng ngày, chiếc xe khách di chuyển trên địa phận huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Thì công an tỉnh Bắc Giang phối hợp với công an tỉnh Tuyên Quang dừng xe khách đưa vào vị trí an toàn phòng chống dịch.
Tiến hành xác minh nhanh, ngoài đối tượng F trên thì trên chiếc xe khách còn có 27 người.
Hiện những người này đã buộc phải cách ly tập trung 21 ngày tại khu cách ly của huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.